Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông vừa ban hành quyết định công bố tình huống khẩn cấp về thiên tai.
Để ứng phó khắc phục đối với ba công trình khu vực bị sạt lở, sụt lún đất nghiêm trọng trên địa bàn.
Ba công trình khu vực này gồm hồ chứa nước Đắc Nơ Tinh ở xã Quảng Sơn, huyện Đắk Long.
Đường Hồ Chí Minh tại km 1900 350, đoạn qua phường Nghĩa Thành, thành phố Gia Nghĩa.
Khu vực sạt trượt ở Bon Bu Crac và Bon Bu Prang 1A ở xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức.
Đây là ba khu vực bị sạt lở, sụt lún đất nghiêm trọng trong những ngày vừa qua.
Buộc chính quyền địa phương phải di rời hàng chục hộ dân đến nơi an toàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông cũng chỉ đạo đối với hồ chứa nước Đắc Nơ Tinh phải tính toán lại kịch bản vỡ đập.
Khảo sát đưa ra phương án thoát nước, giảm thiểu sạt trượt đất tại vai phải của công trình.
Đối với đường Hồ Chí Minh cần tổ chức phân luồng giao thông, tập trung xử lý dòng tụ thủy giáp công trình.
Lên phương án thoát nước phù hợp.
Còn đối với khu vực sạt trượt Bon Bukrak và Bon Buprang 1A cần hạn chế nước đổ về các vết nứt.
Xem xét bố trí tái định cư cho các hộ dân di rời.